Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày hôm nay ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trời nhiều mây.
Ven biển và khu vực phía nam của vùng đồng bằng vẫn có lúc có mưa.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày chỉ từ 24 cho đến 27 độ.
Còn ở khu vực phía Tây Bắc Bộ trời nắng sớm, tình trạng hanh khô vẫn duy trì.
Mức nhiệt cao nhất ngày là từ 27 cho đến 30 độ.
Với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong ngày hôm nay vẫn chịu tác động của hoàn lưu hậu bão số 8.
Vì vậy trời nhiều mây và có mưa.
Trong đó ở khu vực từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Cục bộ vẫn có những điểm mưa to từ 30 đến 50 mm.
Nhiệt độ ngày ở khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong khoảng từ 25 cho đến 28 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Không nằm trong vùng tác động hậu bão số 8 nên trời nắng giáo.
Nhiệt độ từ 29 đến 32 độ.
Còn với các tỉnh miền Nam đón tuần mới trong tiết trời nắng giáo.
Trong ngày hôm nay tại Tây Nguyên, mưa chỉ xuất hiện một vài nơi.
Nền nhiệt cao từ 28 cho đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, vùng miền Tây, chiều tối có mưa rải rác.
Còn miền Đông có mưa vài nơi, nhiệt độ cao nhất trong ngày ở Nam Bộ từ 32 cho đến 33 độ.
Hiện tại đang có một cơn bão mới trên khu vực Biển Đông.
Đây sẽ là cơn bão số 9 trong mùa bão lũ của nước ta năm nay.
Chúng tôi sẽ cập nhật về cơn bão này trong những bản tin tiếp theo.
Và sau đây là dự báo.
Thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.